Ngày 31 tháng 10, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã mời về trụ sở làm việc đối với đối tượng Lê Công Quyền, sinh năm 1997, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về việc nam thanh niên này có hành vi đổ xăng dọa châm lửa đốt một nhà trẻ ở phường Tân Định, thị xã Bến Cát.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, đối tượng Quyền đi bộ vào một cơ sở mầm non ở khu phố 2 phường Tân Định rồi tưới xăng vào khu phòng học của lớp các bé mầm non.
Thời điểm này, trong phòng học đang có khoảng 10 em nhỏ.
Khi Quyền dùng diêm để chuẩn bị châm lửa đốt thì các giáo viên tại lớp học đã nhanh chóng đẩy thanh niên này ra ngoài phòng học, chi hô mọi người khống chế đối tượng giao cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phường Tân Định đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thu giữ chai xăng, các tăng vật có liên quan để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Tiến hành test nhanh.
Đối tượng âm tính với ma túy.
Theo thông tin thu thập ban đầu của cơ quan công an, cha và mẹ của Quyền đều bị tâm thần.
Bản thân Quyền thời gian gần đây có biểu hiện lạ, bất thường và hiện vụ việc đang được điều tra.